Sau khi uống rượu, Nguyễn Quốc Cường gặp và nhớ lại mâu thuẫn trước đó nạn nhân nên đã lao vào đánh và dùng dao đâm nhằm giết chết nạn nhân.
Và tại phiên tòa sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Quốc Cường 8 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng vào khoảng 21 h ngày 10 tháng 1 năm 2021, sau khi uống rượu, Cường điều khiển xe mô tô chở bạn gái đi ngang quán cà phê.
Thấy Phạm Quốc Hưng, Cường nhớ lại mâu thuẫn trước đó với Hưng nên điều khiển xe đến gần chỗ Hưng ngồi rồi dùng chân đạp vào vai của Hưng.
Bị đánh, Hưng đứng lên bỏ chạy được một đoạn thì bị vấp ngã, Cường cầm ghế nhựa lao tới thì được mọi người căn ngăn.
Nhưng không dừng lại, Cường tiếp tục lấy dao bấm trong túi quần ra đâm vào người Hưng nhiều nhát khiến Hưng ngã xuống đường.
Cường đến đá vào người Hưng rồi lên xe bỏ đi, còn Hưng được mọi người đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Việc Hưng không chết mà bị thương tích với tỷ lệ thương tật 55%.
Là do được cấp cứu và điều trị kịp thời.
Vào ngày 10 tháng 9 năm 2021, Cường đến công an xã Mỹ Hòa Hưng, thành phố Long Xuyên đầu thú.
Đến ngày 19 tháng 9, Cường bị khởi tố điều tra.